Thanh Hóa là tỉnh có số lượng đơn vị hành chính cấp xã thuộc diện sáp nhập lớn nhất trên cả nước.
Xác định việc sắp xếp cán bộ là một trong những khâu khó nhất.
Tỉnh đã tập trung chỉ đạo, đề ra nhiều giải pháp để bảo đảm việc sáp nhập sẽ diễn ra thuận lợi.
Trước kỳ đại hội Đảng bộ các cấp diễn ra vào đầu năm 2020.
Theo kế hoạch sáp nhập vào thị trấn Lang Chánh, xã Quang Hiến có 18 cán bộ thuộc diện dôi dư.
Xác định việc tinh gọn bộ máy là mục tiêu lớn của đất nước.
Chính quyền địa phương đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền vận động.
Chủ động sắp xếp đội ngũ cán bộ để bảo đảm an ninh trật tự và an toàn xã hội khi sáp nhập.
Đối với Quảng Ngãi chúng tôi thì hiện tại đã có 3 đồng chí đã có đơn tự nguyện, trong đó có cả tôi đã tình nguyện viết đơn để xin về trong cái đợt này. Thông qua cái việc quán triệt của lãnh đạo huyện cũng như xã, chúng tôi đã về tiếp tục động viên, đặc biệt là trấn an cái tư tưởng của cán bộ cũng như nhân viên cơ quan công sở để cho anh em không bị dao động trước công tác sáp nhập. Tỉnh Thanh Hóa sẽ tiến hành sáp nhập 143 xã, phường, thị trấn thành 67 xã, phường, thị trấn.
Thành lập một thị trấn mới trên cơ sở nguyên trạng xã Tân Ninh, huyện Triệu Sơn.
Sau sắp nhập, tỉnh sẽ giảm được 76 đơn vị hành chính cấp xã.
Tuy nhiên sẽ có trên 1.300 cán bộ công chức và 1.200 người hoạt động không chuyên trách cấp xã dôi dư.
Do dôi dư khi thực hiện sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã giai đoạn 2020 2025 thì sẽ bố trí theo 5 hướng.
Thứ nhất là bố trí về các cái xã còn thiếu.
Thứ hai là tiếp nhận bố trí làm công chức xã.
Thứ ba nữa là có thể là bố trí xin tuyển dụng vào công chức cấp huyện.
Nữa là nghỉ hưu theo quy định hoặc là thực hiện theo chính sách tinh giản biên chế.
Để động viên đội ngũ cán bộ và những người hoạt động không chuyên trách dôi dư.
Sau sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã, tỉnh Thanh Hóa đã ban hành chính sách hỗ trợ cụ thể đối với những trường hợp này.
Trong quá trình sáp nhập, tỉnh cũng sẽ tập trung chỉ đạo để việc sắp xếp tổ chức cán bộ sẽ theo đúng năng lực.
Sở trường, dân chủ, minh bạch và phù hợp với yêu cầu của từng địa phương.